Chỉ trong thời gian ngắn từ cuối tháng 2 và nửa đầu tháng 3, dịch tả lợn châu Phi liên tục phát hiện ở các tỉnh thành phố phía Bắc.
Có nhiều nguyên nhân dẫn đến việc dịch bệnh lây lan nhanh và xuất hiện nhiều, trong đó có nguyên nhân từ việc vận chuyển lợn qua các địa phương.
Hạn chế vận chuyển lợn đang là một trong những biện pháp nhằm ngăn chặn dịch bệnh lây lan trên diện rộng.
Với tâm lý các địa phương có dịch là người chăn nuôi sẽ bán chạy bán tháo để được giá, chứ không chờ đền bù.
Nên việc vận chuyển lợn dịch ra các địa phương lân cận hoặc mang đi xa vẫn xảy ra.
Chính việc vận chuyển để bán chạy bán tháo là nguyên nhân chính dẫn tới việc lây lan dịch bệnh rất nhanh thời gian qua.
Xử lý nguyên nhân này, theo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, do kinh phí hỗ trợ bà con chăn nuôi còn ở mức hạn chế.
Nên bà con thường không mặn mà với phương án chờ được đền bù.
Đề nghị đưa vào cái nghị quyết của chính phủ điều chỉnh ngay. Vì nếu không làm được cái này theo giá thị trường và đền bù ngay.
Thì cái tình trạng bán chạy, bán chui sẽ xảy ra và như vậy một cái nguy cơ lây lan ra các tỉnh thành là rất lớn.
Khó khăn thứ ba là cái lực lượng của toàn hệ thống vào cuộc thì phải có thêm công an, phải có quân đội.
Như vậy có cả hệ thống chính trị vào cuộc thì cái việc giám sát các gia đình chăn nuôi và các cái hiện tượng bán chạy, bán chui sẽ được kiểm soát.
Với những địa phương xuất hiện dịch tả.
Lợn châu Phi, ngay khi phát hiện có dịch, lực lượng chức năng đã khoanh vùng tiêu hủy toàn bộ số lợn mắc bệnh.
Tuy nhiên, việc lây lan có thể qua nhiều con đường, không phải chỉ từ lợn sang lợn mà có thể qua côn trùng mang mầm bệnh, virus.
Chính vì vậy, cùng với xử lý môi trường, xử lý các loại côn trùng có cánh cũng được quan tâm tại các chốt, trạm liên ngành kiểm soát dịch bệnh của Hà Nội.
Tại đây, lực lượng chức năng tiến hành tiêu độc khử trùng rất kỹ các phương tiện vận chuyển gia súc gia cầm qua lại.
Phối hợp với Trung tâm Khuyến nông Quốc gia là sẽ tổ chức một cái hội thảo mời mời những cái tỉnh chung quanh Hà Nội là có dịch và những tỉnh không có dịch.
Sẽ đến coi là cùng với Hà Nội để coi là thống nhất nhau về cái phương phương pháp, phương án làm sao mà quản lý được cái lợn và sản phẩm lợn từ Hà Nội mang đi và từ các tỉnh đưa về.
Thì chúng tôi sẽ phối hợp chặt chẽ với tỉnh trong vấn đề kiểm soát.
Dịch tả lợn châu Phi là dịch bệnh chỉ lây lan trên đàn lợn, không ảnh hưởng tới sức khỏe người dân.
Vì thế cần chủ động nhiều biện pháp để ngăn chặn việc lây lan từ vùng có dịch sang vùng chưa có dịch, kiểm soát chặt chẽ.
Thậm chí hạn chế thấp nhất việc vận chuyển chính là biện pháp cần thiết vào lúc này để ngăn chặn sự lây lan của dịch bệnh.